Bắt đầu từ ngày 1 tháng 9 tới đây, năm chính sách mới liên quan đến tiền lương sẽ chính thức có hiệu lực.
Theo đó, năm chính sách mới liên quan đến tiền lương chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 năm 2019 bao gồm.
Điều chỉnh việc tăng mức trợ cấp hàng tháng cho quân nhân đã phục viên, xuất ngũ thêm 7,19% so với mức lương tháng 6 năm 2000.
Hướng dẫn việc xếp lương giảng viên, giáo viên ngành giáo dục nghề nghiệp theo quy định.
Mức thù lao cho giáo viên dạy nghề sơ cấp đào tạo dưới 3 tháng được quy định không quá 2 triệu đồng một người một buổi, một buổi giảng được tính bằng 4 tiết học.
Chuyển xếp lương đối với công chức đang làm công tác văn thư từ các ngạch công chức chuyên ngành văn thư hiện giữ hoặc các ngành công chức khác sang ngạch công chức chuyên ngành văn thư.
Xác định nguồn kinh phí tăng lương năm 2019 tại các đơn vị sự nghiệp sử dụng tối thiểu 40% số thu được để lại theo chế độ năm 2018.
Sử dụng nguồn tiết kiệm 10% chi thường xuyên dự toán năm 2020.
Tăng thêm so với dự toán năm 2018 được cấp có thẩm quyền giao.